Sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật các loại trị giá khoảng 90 triệu đồng. Còn tại kho của bà Hoàng, lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn hàng hóa nghi vấn là thuốc bảo vệ thực vật không có trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam, ước tổng trị giá khoảng 184 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số thuốc bảo vệ thực vật trên.
Công an huyện Đắk Song của tỉnh Đắk Nông cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 11 đối tượng cùng chú tại xã Đắk Mon, huyện Đắk Song.
Để điều tra làm rõ về hành vi.
Vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý hành chính đối với ba đối tượng khác do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự về hành vi trên.
Vào đêm ngày 21 tháng 8 năm 2020, Công an huyện Đắk Song phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Đắk Song và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa.
Tổ chức tuần tra tại khu vực lô 4, khoảnh 4, tiểu khu 1124 thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa quản lý, thì phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ trốn vào rừng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện có 3 cây gỗ bị cưa hạ, có khối lượng khoảng gần 15 mét khối.
Quá trình điều tra, công an huyện Đắk Song đã xác định và triệu tập 11 đối tượng lên trụ sở công an để làm việc.
Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 11 tháng 9, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Việt Nam hiện vẫn có 1.059 bệnh nhân.
Và theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 893 bệnh nhân COVID-19 trong tổng số 1.059 ca mắc.
Và hiện có 4 trường hợp có tiên lượng rất nặng.
Và nội dung này cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.